Thưa quý vị, những năm qua, cùng với việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên tuyến đường nối cửa khẩu quốc tế Cha Lo sang nước bạn Lào.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình còn đã và đang đẩy mạnh công tác vận động quần chúng nhân dân biên giới sống dọc hai bên tuyến đường.
Chấp hành nghiêm chỉnh các quy định của pháp luật, đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trên tuyến đường quản lý.
Nhờ vậy mà an ninh trật tự trên địa bàn luôn được đảm bảo, người dân có thể yên tâm vui xuân đón Tết an toàn và vui tươi.
Một buổi tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật về đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho bà con đồng bào dân tộc vùng biên giới.
Hàng chục xuất quà được trao tặng cho bà con nhân dân đón Tết.
Cùng với những nhu yếu phẩm thiết yếu, lực lượng cảnh sát giao thông đã tặng cho bà con hàng chục lá cờ Tổ quốc.
Tạo không khí vui tươi phấn khởi trong nhân dân khi Tết đến xuân về.
Chúng tôi được các chú cảnh sát giao thông tặng quà Tết và một lá cờ Tổ quốc để treo Tết.
Rất là vui mừng, rất cảm ơn các chú.
Việc tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật cho bà con dân tộc vùng biên giới sống dọc hai bên tuyến đường.
Là việc làm thường xuyên, liên tục trong thời gian qua của lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình.
Nhất là vào dịp cuối năm.
Lưu lượng phương tiện đi lại trên tuyến đường tương đối đông, tiềm ẩn nhiều vấn đề gây mất trật tự an toàn giao thông.
Chính vì thế công tác này đã được chú trọng hơn.
Lực lượng cảnh sát giao thông vừa tuần tra kiểm soát nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Và kịp thời chấn chỉnh, xử lý các hành vi vi phạm.
Đồng thời có nhiều hình thức để động viên nhân dân chung tay hỗ trợ.
Giúp đỡ lực lượng công an đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn. Cả cán bộ chiến sĩ phòng giao thông.

Cùng với nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình cũng đang phối hợp tuyên truyền vận động người dân.
Giao nộp các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Đảm bảo nhân dân vui Tết.
Đón xuân được an toàn, vui tươi và lành mạnh.
Những lá cờ tổ quốc mà lực lượng cảnh sát giao thông trao tặng cho bà con.
Được nâng niu gìn giữ và trang trọng treo lên để chuẩn bị đón năm mới trên những bản làng vùng biên giới.